Cứ vào dịp trước Tết Nguyên đán là tình trạng buôn bán pháo lậu lại gia tăng ở khu vực miền Trung.
Đặc biệt năm nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, các đối tượng buôn bán pháo lậu đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Manh động để đưa pháo về nội địa tiêu thụ.
Đây là chiếc xe ô tô khách biển kiểm soát Lào 0299 từ Lào nhập cảnh vào Việt Nam.
Do bà Lê Thị Kiều Giang là chủ phương tiện và Trương Quang Phong điều khiển.
Vừa bị lực lượng chức năng tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phát hiện bắt giữ.
Trên xe gia cố thêm một hầm chứa hàng rất tinh vi, cất giấu 120 kg pháo các loại.
Đơn vị đã tập trung lực lượng nắm chắc cái tình hình nội và ngoại biên, đặc biệt là nắm tình hình từ xa.
Tổ chức một cái đội hình tuần tra kiểm soát, đấu tranh ngăn chặn và xử lý.
Kiên quyết các cái hành vi vận chuyển, buôn bán pháo trái phép.
Còn ở tỉnh Quảng Bình, chỉ trong đợt cao điểm phòng chống tội phạm dịp.
Tết Nguyên đán, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ 6 vụ vận chuyển pháo lậu đi tiêu thụ, thu hơn 200 kg pháo.
Chúng tôi đã tham mưu cho Bộ Chỉ huy xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá các đường dây ổ nhóm tội phạm.
Mua bán vận chuyển pháo từ Lào về Việt Nam qua biên giới mà tập trung trên hướng là cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Tổ chức điều tra xác minh các đường dây ổ nhóm tội phạm, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh xử lý các hành vi phạm vận chuyển pháo qua biên giới.
Ở tỉnh Hà Tĩnh, từ đầu năm 2018 đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt 45 vụ, thu giữ gần 568 kg pháo, khởi tố 7 đối tượng.
Riêng ở tỉnh Quảng Trị, từ tháng 7 năm 2018 đến nay, lực lượng chức năng bắt 25 vụ buôn bán, vận chuyển pháo lậu.
Thu giữ hơn 4 kg pháo, trở thành điểm nóng về tình trạng vận chuyển mua bán pháo lậu ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng là công an của hai tỉnh Sa Văn.
Khệt và Sa Van của Lào trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Cũng như các đấu tranh với các loại đối tượng vận chuyển pháo nổ từ Lào về Việt Nam.
Đồng thời ở nội địa chúng tôi phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, lực lượng hải quan.
Chúng tôi đã tăng cường lực lượng 50 đồng chí, chia thành 10 cái chốt chặn để tuần tra kiểm soát trên biên giới, trên cửa khẩu.
Để đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Các đối tượng dùng nhiều phương thức thủ đoạn khác nhau như dùng xe tải, xe ca, xe mô tô.
Và đặc biệt là thuyền đánh cá ven sông để vận chuyển.
Điều này cho thấy tình hình buôn bán pháo lậu ở khu vực Bắc Trung Bộ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, tạo mối nguy hiểm đe dọa đến tính mạng sức khỏe của người dân trong những ngày Tết.